Để bảo đảm chất lượng sách giáo khoa biên soạn theo chương trình giáo dục phổ thông mới.
Đồng thời giúp cho giáo viên được sớm tiếp cận với các bản mẫu sách giáo khoa.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị các sở giáo dục đào tạo tổ chức cho giáo viên dạy học các môn học.
Hoạt động giáo dục tham gia góp ý các bản mẫu sách giáo khoa lớp 2 và lớp 6 theo ba đợt.
Đợt 1 tổ chức cho giáo viên có kinh nghiệm góp ý.
Mỗi sở giáo dục đào tạo chọn cử 10 giáo viên trên một môn học.
Sau đó tổng hợp ý kiến góp ý của các giáo viên đối với từng bản mẫu sách giáo khoa.
Gửi kèm bản mềm về Bộ Giáo dục và Đào tạo trước ngày mười tháng mười hai.
Đợt 2, tổ chức cho các giáo viên dạy lớp 2 và lớp 6 năm học 2021 2022 góp ý.
Giáo viên vào website của các nhà xuất bản để nghiên cứu.
Góp ý các bản mẫu sách giáo khoa đã được các nhà xuất bản hoàn thiện sau khi góp ý đợt một.
Đưa việc tìm hiểu nội dung các bản mẫu sách giáo khoa vào sinh hoạt tổ chuyên môn để nghiên cứu.
Góp ý và chuẩn bị cho việc đề xuất lựa chọn sách giáo khoa bắt đầu từ ngày 25 tháng 12.
Đợt ba, thông báo cho giáo viên, cán bộ quản lý tìm hiểu, góp ý các bản mẫu sách giáo khoa định dạng PDF.
Đã được các nhà xuất bản hoàn thiện, đưa lên website của các nhà xuất bản trước khi in và phát hành.